Khu công nghệ cao Hòa Lạc sẽ là yếu tố quan trọng góp phần xây dựng và phát triển nền kinh tế quốc gia.
Dựa trên đổi mới và sáng tạo là tiền đề quan trọng để Việt Nam bắt đầu một cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cuộc cách mạng công nghiệp sở hữu trí tuệ nhân tạo của công nghệ 3D, công nghệ tự động.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cụ thể hóa vai trò của khu công nghệ cao Hòa Lạc vào sáng nay.
Trong chuyến thăm và làm việc tại khu công nghệ cao này.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Không phải đơn thuần là khu công nghiệp về công nghệ mà phải là hình mẫu của nền kinh tế Việt Nam thu nhỏ trong tương lai.
Trong đó, các thực thể kinh tế hoạt động dựa trên nền tảng công nghệ cao đi đầu trong việc nghiên cứu ứng dụng thành quả của khoa học và công nghệ.
Lấy sáng tạo là động lực để phát triển.
Làm sao để khu công nghệ cao Hòa Lạc sớm thành công theo định hướng mà Đảng và Nhà nước đã đề ra trong thập kỷ tới.
Là điều mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt ra cho đội ngũ lãnh đạo tại khu công nghệ cao này.
Thủ tướng thẳng thắn chỉ rõ việc hình thành và phát triển khu công nghệ cao hiện vẫn còn nhiều tồn tại bất cập.
Số lượng dự án công nghệ cao tham gia vào khu công nghệ này còn quá ít so với các khu công nghiệp điện tử ở nước ta.
Việc giải phóng mặt bằng cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Nhân khách quan chủ quan. Nhưng mà rõ ràng cái sức chỉ đạo của chúng ta, kể cả chính phủ, kể cả Hà Nội.
Cũng chưa có quyết tâm chính trị cao để làm dứt điểm những cái việc ở đây.
Không chỉ hạ tầng giao thông mà hạ tầng xã hội ở khu vực này.
Nó nhiều vấn đề.
Nhà ở, bệnh viện, thiết chế văn hóa cần thiết cho khu vực này.
Cho gia đình những con người làm khoa học ở đây như thế nào? Bất cập.
Để khu công nghệ cao Hòa Lạc hoàn thành được mục tiêu nhiệm vụ.
Thì câu hỏi đặt ra là làm thế nào để khắc phục được những khó khăn trong thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu những giải pháp đưa ra không được mơ hồ, chung chung.
Thiếu tầm nhìn hoặc giải quyết một cách không bài bản.
Bây giờ thế giới có 800 khu công nghệ cao.
Thì ta đang ở đâu?
Và chúng ta đặt ra mục tiêu gì cho rõ hơn.
Cái này phải có nghiên cứu.
Chúng ta phấn đấu rõ hơn.
Hay chúng ta đang nói, hay là chúng ta có mục tiêu trở thành thung lũng Silicon.
Của Việt Nam trong thời gian đến không tại đây?
Thủ tướng đề nghị cán bộ quản lý khu công nghệ cao phải thay đổi cách nghĩ, cách làm tốt hơn.
Ngoài việc đầu tư hạ tầng chuẩn mực, cần sàng lọc lựa chọn và thu hút các doanh nghiệp sản xuất.
Cũng như thu hút nhân tài có trí thức cao.
Phải làm sao để mỗi sản phẩm đi ra.
Từ khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Phải là những sản phẩm chất lượng cao.
Đạt được sự thừa nhận của người sử dụng ở trong nước.
Cũng như các nước tiên tiến.
Phải làm sao để các doanh nghiệp cảm thấy tự hào khi được đặt nhà máy từ khu công nghệ cao này.
Ngoài ra cũng cần có cơ chế để các nhà khoa học Việt Nam đem trí tuệ để thử nghiệm sản xuất.
Có chính sách thỏa đáng cho các cơ sở vật chất và các phòng thí nghiệm.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Cần coi trọng để tạo điều kiện cho phát triển khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Bởi đây là dự án trọng điểm.
Cần ưu tiên nguồn vốn, thường xuyên kiểm tra giám sát kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Để động viên khuyến khích các doanh nghiệp, các nhà khoa học và cộng đồng doanh nghiệp.
Đầu tư vào khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Nhằm tìm kiếm các giải pháp phục vụ đời sống tốt hơn nữa.
Cứ 6 tháng một lần thì thủ tướng hoặc một phó thủ tướng sẽ đến kiểm tra tình hình tiến độ.
Cũng như nghe báo cáo kế hoạch phát triển khu công nghệ này.
Thủ tướng yêu cầu thành phố Hà Nội cùng với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Phải giải phóng mặt bằng xong trong năm 2017.